Thời gian qua, nhà hát tuồng Đào Tấn là nơi ươm mầm nhiều diễn viên tài năng, võ hay, hát giỏi, đem lại nhiều thành tích cao trong các kỳ thi hội diễn và được khán giả mến mộ.
Hình ảnh các diễn viên tuồng miệt mài luyện thanh, luyện võ bên cánh gà sân khấu đã trở nên quen thuộc với tất cả mọi người.
Võ Bình Định đã thẩm thấu vào tuồng Bình Định lâu đời, trở thành một thành viên quan trọng trong cơ cấu tổng hợp của hát bội Bình Định.
Làm cho hát bội Bình Định mang một sắc thái riêng, nhất là tuồng võ.

Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cho biết, mặc dù thời gian qua, châu Phi đã có một số tiến bộ về kiểm soát tình trạng suy dinh dưỡng, nhưng hiện vẫn có gần 55 triệu trẻ em dưới 5 tuổi tại khu vực này bị còi cọc.
Suy dinh dưỡng vẫn là một mối đe dọa nghiêm trọng đối với trẻ em ở châu Phi, nhất là vùng cận Sahara.
UNICEF cũng kêu gọi các tổ chức nhân đạo quốc tế, nhà tài trợ, chính phủ và các tổ chức dân sự thế giới, nhất là các quốc gia châu Phi, cần tăng cường đầu tư cho lĩnh vực rất quan trọng này, vì suy dinh dưỡng sẽ ảnh hưởng lâu dài đối với trẻ em, These children eating their morning porridge are not in a school canteen, but in a rehabilitation center for malnourished children. nhất là vấn đề sức khỏe.
Đặc biệt, chiến dịch phòng chống suy dinh dưỡng trẻ em cũng là mục tiêu thiên niên kỷ được Liên Hợp Quốc đề ra cùng với kế hoạch phát triển lâu dài và bền vững tại châu Phi, thế giới hiện nay và trong tương lai.
Theo kết quả cuộc thăm dò dư luận do Viện Nghiên cứu Gallup thực hiện và công bố, có tới gần 50% cộng đồng người Mỹ gốc Phi cho rằng gần đây mình bị đối xử bất công.
Viện Nghiên cứu Gallup đã tiến hành khảo sát về thực trạng phân biệt đối xử đối với người da màu trong một thập kỷ qua các tình huống cụ thể.
Kết quả cho thấy có tới 46% người da màu cho rằng họ bị đối xử không công bằng trong một tình huống.
Phần lớn người Mỹ gốc Phi và người da trắng ở nước này đều có chung quan điểm rằng cảnh sát Mỹ đối xử bất công với người da màu.
Cụ thể, có tới 67% người Mỹ gốc Phi cho rằng cảnh sát đã đối xử không công bằng với họ và 40% người da trắng có chung quan điểm này.
Cuộc thăm dò trên được thực hiện trong giai đoạn từ ngày 7 tháng 6 tới ngày 1 tháng 7, khi trên toàn nước Mỹ dấy lên các cuộc tranh luận về sự gia tăng tình trạng phân biệt chủng tộc ở nước này.
Sau một loạt hành động sử dụng vũ lực được cho là quá mức cần thiết của cảnh sát nhằm vào những người Mỹ gốc Phi.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào.